Chợ phiên nông sản lần thứ 10 năm 2020 vừa mới khai mạc tại công viên Bình Phú, tp Hcm.
Sự kiện đã tôn vinh sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019 với 30 sản phẩm nông nghiệp.
Của 29 đơn vị cá nhân trên địa bàn thành phố, đáp ứng các tiêu chí về chất lượng, giá trị.
Hiệu quả sản xuất kinh doanh được tôn vinh và được Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tặng bằng khen.
Đây là sự kiện nhằm hỗ trợ hội viên, nông dân, hợp tác xã, tổ hợp tác, các doanh nghiệp nông nghiệp.
Có điều kiện trưng bày, giới thiệu, quảng bá sản phẩm, giao lưu học tập, trao đổi kinh nghiệm.
Tiếp cận thông tin, công nghệ mới trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp và xúc tiến thương mại.
Giúp nông dân nâng cao nhận thức về lợi ích của mô hình hợp tác sản xuất và tiêu thụ sản phẩm.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp theo hướng phát triển nền nông nghiệp đô thị.
Chợ phiên nông sản diễn ra đến ngày 14 tháng 10 với 230 gian hàng.